Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tục xuất hiện các vụ giải quyết mâu thuẫn do va chạm giao thông một cách cực đoan, thiếu kiềm chế. Không ít trường hợp nạn nhân bị bất ngờ tấn công một cách vô lý. Tại đây, nhiều người dân đặt ra câu hỏi liệu trong trường
Hợp này cần phản ứng như thế nào là phù hợp và được coi là phòng vệ chính đáng? Sáng ngày 13 tháng 3, camera hành trình của một phương tiện giao thông đã ghi lại hình ảnh về vụ va chạm giao thông tại ngã 5, đường Trường Thi Lê Hồng Phong, vòng xuyến Hải Quan, thuộc thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đoạn clip cho thấy một nam thanh niên điều khiển xe máy Honda Airblade đi vào vòng xuyến, bất ngờ va chạm giao thông với xe ô tô Toyota Vios.
Người đi xe máy ngã xuống đường, sau đó đã cởi mũ bảo hiểm, hùng hổ xông tới đập vỡ cửa kính ô tô, rồi tiếp tục ném mũ bảo hiểm vào người lái ô tô.
Đến ngày 15 tháng 3, thông tin từ Hải quan Nghệ An cho biết, nam thanh niên dùng mũ bảo hiểm đập vỡ cửa kính xe ô tô nói trên là ông Phạm Hải Bình.
Sinh năm 1984, cán bộ làm việc tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy, đóng ở huyện Thanh Chương.
Cán bộ hải quan này đã bị tạm đình chỉ công tác trong 15 ngày để làm rõ hành vi vi phạm liên quan đến va chạm giao thông.
Những người liên quan cũng phải đến làm việc tại công an phường Hưng Dũng và công an thành phố Vinh.
Một vụ va chạm giao thông khác xảy ra.
Chiều ngày 4 tháng 3 tại phố Tô Ngọc Vân, quận Tây Hồ, Hà Nội. Khi đó, ông LXT sinh năm 1980 ở tỉnh Thái Nguyên.
Điều khiển ô tô taxi đến cuối phố thì va chạm với hai người đi xe máy.
Sau va chạm giao thông, hai tài xế đã lao vào đánh nhau.
Kết cục khi trở về nhà, ông LXT yếu dần được đưa vào bệnh viện cấp cứu và đến chiều hôm sau đã tử vong do chấn thương sọ não.
Ngay trong đêm ngày 5 tháng 3, Công an quận Tây Hồ đã bắt Trần Duy Quang.
trú ở thành hóa
mươi một tuổi, trú ở Thanh Hóa, là thanh niên liên quan đến vụ ẩu đả này.
Những vụ việc tương tự không phải là hiếm.
Rõ ràng là việc va chạm giao thông nếu biết kiềm chế nó chỉ là sự việc rất nhỏ.
Nhưng ứng xử không phù hợp có thể gây ra những hậu quả đáng tiếc.
Luật sư Nguyễn Văn Đồng, văn phòng luật sư Nhân Chính, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Hiện tượng dùng vũ lực giải quyết va chạm giao thông thể hiện văn hóa tham gia giao thông của một bộ phận người dân rất đáng báo động.
Thay vì nhẹ nhàng giải quyết mâu thuẫn do va chạm giao thông.
Hoặc gọi cho cơ quan chức năng đến giải quyết, không ít người đã quyết mâu thuẫn theo cách cực đoan.
Việc này có thể dẫn tới hậu quả đau lòng là các vụ án hình sự như giết người, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Theo luật sư, khi tham gia giao thông, nếu có va chạm, các bên cần bình tĩnh, nhẹ nhàng giải quyết.
Nếu vụ va chạm giao thông khiến một trong các bên không kiềm chế được cảm xúc.
Có hành vi xâm phạm tài sản, sức khỏe, tính mạng, uy tín, danh dự, nhân phẩm hoặc vụ việc nghiêm trọng, phức tạp.
Tốt nhất người dân nên gọi điện báo cơ quan chức năng để can thiệp kịp thời.
Người dân cũng cần lưu ý, vi phạm giao thông dẫn tới va chạm chỉ là lỗi hành chính và trách nhiệm bồi thường trên cơ sở lỗi của mỗi bên.
Nhưng nếu từ lỗi vi phạm hành chính mà có hành vi xâm phạm tài sản, sức khỏe, tính mạng, uy tín, danh dự, nhân phẩm của người khác.
Thì tùy tính chất, mức độ, hậu quả của hành vi mà hành vi này sẽ phải chịu thêm trách nhiệm pháp lý khác.
Đối với câu hỏi trường hợp sau va chạm giao thông mà bị đối phương bất ngờ tấn công phải làm sao để phòng vệ chính đáng?
Luật sư Nguyễn Văn Đồng phân tích, tại Điều 22 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định phòng vệ chính đáng là hành vi của người.
Vì bảo vệ quyền hoặc lợi ích chính đáng của mình, của người khác hoặc lợi ích của nhà nước, của cơ quan tổ chức mà chống trả một cách cần thiết.
Người đang có hành vi xâm phạm các lợi ích nói trên.
Điều đáng chú ý, phòng vệ chính đáng chỉ phát sinh khi hành vi tấn công trái pháp luật gây thiệt hại đến các lợi ích đang hiện hữu.
Xảy ra và chưa có dấu hiệu dừng lại. Nếu hành vi tấn công xâm hại đã dừng lại thì quyền phòng vệ không còn.
Bởi vậy, gây thiệt hại cho người đã có hành vi tấn công trái pháp luật ở thời điểm này là không cần thiết.
Không phù hợp với mục đích của phòng vệ chính đáng.
Người có hành vi vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng là hành vi chống trả quá.
Mức cần thiết, không phù hợp với tính chất, mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi xâm hại.
Người có hành vi vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự.
Ngoài trách nhiệm hình sự, hành vi vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng còn phải thực hiện trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Theo quy định tại Điều 594 Bộ Luật Dân sự năm 2015 về bồi thường thiệt hại trong trường hợp vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng.
Thưa quý vị, va chạm giao thông là điều không ai mong muốn.
Tuy nhiên, khi xảy ra va chạm, việc cãi vã, ẩu đả rất có thể xảy ra nếu như người trong cuộc không làm chủ được lời nói và hành vi của mình.
Trước vụ việc trên, tại Hà Nội cũng đã ghi nhận trường hợp một tài xế taxi bị đối phương tấn công dẫn đến tử vong.
Chỉ vì va chạm nhỏ trong lúc điều khiển phương tiện.
Tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích dẫn đến tử vong.
Ra quyết định tạm giữ hình sự Trần Duy Quang, 21 tuổi, quê Thanh Hóa.
Cơ quan công an xác định, hồi 16 h ngày 4 tháng 3, tại khu vực đường kè Hồ Tây, phường Nhật Tân.
Xuất phát từ việc anh LXT điều khiển xe ô tô taxi va chạm với xe máy do Quang điều khiển chở theo bạn gái.
Sau đó, giữa anh LXT và Quang xảy ra tranh cãi.
Anh LXT mở cốp xe, lấy ra một hung khí dài khoảng 40 cm tấn công Quang.
Hai bên xảy ra xô xát. Sau khi về nhà, anh LXT có biểu hiện yếu đi và được gia đình đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Chiều ngày 5 tháng 3, nạn nhân tử vong do chấn thương sọ não.
Luật sư Nguyễn Văn Nam, đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhận định.
Trong vụ việc này, bản thân anh LXT được xác định có một phần lỗi đối với Trần Duy Quang.
Có lỗi một phần trong việc xảy ra xô xát dẫn đến tử vong đối với chính anh LXT.
Đối với Quang, tấn công anh LXT trong trạng thái bị anh LXT ra tay trước.
Hành vi này có thể được coi là phòng vệ chính đáng.
Nhưng việc Quang tấn công anh LXT dẫn đến tử vong có thể được coi là vượt quá phòng vệ chính đáng.
Căn cứ tại Điều 22 Bộ Luật Hình sự quy định về phòng vệ chính đáng.
Phòng vệ chính đáng là hành vi của người vì bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của bản thân.
Của người khác hoặc lợi ích của nhà nước, của cơ quan tổ chức.
Mà chống trả lại một cách cần thiết người đang có hành vi xâm phạm các lợi ích nói trên.
Phòng vệ chính đáng không phải là tội phạm.
Vượt qua giới hạn phòng vệ chính đáng là hành vi chống trả rõ ràng quá mức cần thiết.
Không phù hợp với tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi xâm hại.
Người có hành vi vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định của bộ luật này.
Như vậy, theo quy định trên, để được coi là phòng vệ chính đáng phải đáp ứng các điều kiện.
Người khác có hành vi đe dọa hoặc có hành vi gây thiệt hại cho một chủ thể.
Chủ thể nhìn thấy hành vi đe dọa có hành vi chống trả ở mức phù hợp.
Cần thiết với hành vi đe dọa gây thiệt hại.
Hành vi xâm phạm là cơ sở của quyền phòng vệ chính đáng.
Khi còn đang xảy ra hoặc đe dọa sẽ xảy ra ngay tức khắc.
Cũng theo luật sư Nam, căn cứ vào diễn biến, hành vi phạm tội cụ thể.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ có thể khởi tố Quang về tội danh.
Cố ý gây thương tích với dấu hiệu định khung là gây hậu quả chết người.
Có thể đối diện với mức phạt tù cao nhất tới 14 năm tù.
Quy định tại điểm A khoảng 4 điều 134 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra, có thể bị áp dụng tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự là phạm tội có tính chất côn đồ.
Quy định tại điểm c khoảng 1 điều 52 Bộ luật hình sự.
Hoặc khởi tố Quang về tội cố ý gây thương tích do vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng.
Quy định tại Điều 136 Bộ luật Hình sự, với mức hình phạt cao nhất 3 năm tù.
Ngoài việc bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội danh cố ý gây thương tích dẫn đến tử vong cho anh LXT.
Về trách nhiệm dân sự, căn cứ theo tỷ lệ lỗi của mình.
Đối tượng Quang phải có trách nhiệm bồi thường cho thân nhân, gia đình anh LXT tổn thất về tính mạng.
quy định tại điều năm trăm chín mươi một bộ luật dân sự hai nghìn mười năm
Luật sư Nam nói.
Xuất phát từ việc xảy ra vi phạm giao thông rất nhỏ có thể bỏ qua cho nhau.
Nhưng từ sự thiếu kiềm chế hành vi, ứng xử thiếu văn hóa của cả hai người.
Để lại hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Một người bỏ mạng và một người đối diện với hình phạt tù tội.
Và phần đời còn lại bị dây dứt về hành vi của mình.
Tương tự tại Phú Yên, vào tháng 5 năm
2023, cũng chỉ vì va chạm giao thông, đối tượng đi xe máy là Lê Trí Đạt.
Sinh năm 1995 tại thị trấn Củng Sơn, Sơn Hòa, Phú Yên.
đã dùng gậy bóng chảy tấn công tài xế ô tô dẫn tới tử vong.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Chủ nhân ngôi nhà số 385 trên đường Lê Duẩn, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và cả những hộ dân sinh sống cạnh đó vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại sự việc xảy ra.
Vào khuya ngày 21 tháng 5.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút tối ngày 21 tháng 5.
ông lê minh hoàng sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Ở phường 1 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 78 A.
Chạy trên đường Lê Duẩn đoạn qua phường 7 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên theo hướng Bắc Nam.
Khi đi đến đoạn trước số nhà 385 Lê Duẩn.
Thì xe ô tô do ông Hoàng cầm lái xảy ra va chạm với xe máy.
Mang biển kiểm soát 78 G 1 62204 do đối tượng Lê Trí Đạt.
Sinh năm 1995, trú tại khu phố Trung Hòa, thị trấn Củng Sơn.
Huyện Sơn Hòa, Phú Yên.
Sau cú tông xe, Đạt ngã sóng xoài ra đất.
Xe máy đổ chắn trước đầu xe ô tô của ông Hoàng.
Do bị đau, Đạt không đứng dậy mà ngồi trước đầu xe hơi liên tục chửi bới.
Miệng không ngừng nói ra những câu tục tĩu.
Tức giận vì đang đi đường lại gặp phải một tên Chí Phèo.
Ông Hoàng liền xuống xe, mở cốp lấy ra chiếc gậy bóng chảy.
bằng kim loại dài 70,5 cm với ý định sẽ dằn mặt và đuổi Đạt đi.
Thế nhưng có lẽ chính ông Hoàng cũng không thể ngờ.
Cây gậy bóng chảy ông dùng để phòng thân.
Lại chính là hung khí mà đối tượng Đạt dùng để tước đoạt mạng sống của ông ngay sau đó.
Trong đoạn clip được người dân chứng kiến ghi lại.
Thấy Đạt lò dò đứng dậy, ông Hoàng từ phía sau cầm gậy chạy lại.
Vụt một cái vào chân đối tượng.
Tức giận vì đã bị tông trúng, còn bị tài xế xe hơi dùng gậy tấn công.
Dựa vào lợi thế về sức khỏe.
Tên thanh niên 28 tuổi đã giật lấy gậy bóng chày từ tay nạn nhân.
Sau đó tấn công nhiều phát vào vùng trọng yếu.
Khiến người này ngay lập tức bất tỉnh.
Dù thấy đối phương đã bất tỉnh nhưng đối tượng vẫn không chịu dừng tay.
Hắn tiếp tục dùng chân đạp nhiều nhát vào người nạn nhân.
Sau đó mới chịu bỏ đi.
Người dân xung quanh khuyên can nhưng do thấy Đạt quá hung hãn.
Tay lại lăm lăm chiếc gậy, nên người dân chỉ đành báo với cơ quan chức năng.
Sau khi hắn bỏ đi, mọi người nhanh chóng đưa ông Hoàng đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Tuy nhiên, đến sáng ngày 23 tháng 5.
Bác sĩ Nguyễn Thành Nam Bình, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cho biết.
Nạn nhân là ông Lê Minh Hoàng, sinh năm 1969.
Ở phường 1, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Người bị đánh sau va chạm giao thông trước đó tại Phú Yên đã tử vong.
Bác sĩ cho biết thêm, hiện tại thi thể của nạn nhân đã được đưa xuống nhà đại thể.
Để phục vụ công tác điều tra.
Bác sĩ Bình chia sẻ, ông Hoàng nhập viện trong tình trạng bị thương tích quá nặng.
Vùng trọng yếu bị chấn thương nghiêm trọng, nứt sọ thái dương và vùng đỉnh bên trái.
Không thể phẫu thuật, tiên lượng rất khó qua khỏi.
Dù các y bác sĩ đã tận tình cứu chữa, nhưng khoảng 19 h ngày 22 tháng 5.
Bệnh nhân thở máy, bắt đầu không còn dấu hiệu của sự sống.
Đến sáng ngày 23 tháng 5 thì tử vong.
Sau khi tiếp nhận vụ việc, nhận thấy đây là một vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Gây hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Đối tượng tuy trẻ tuổi mà táo tợn, dám ra tay công khai giữa đường.
Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa điều tra ban đầu.
Và tổ chức lực lượng truy tìm Đạt.
Đến 9 giờ 30 phút sáng ngày 22 tháng 5, Đạt đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đầu thú.
và bị tạm giữ hình sự để phục vụ điều tra.
Công an tỉnh Phú Yên tiếp nhận hồ sơ từ công an thành phố Tuy Hòa.
Để điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, không còn vẻ hùng hổ bặm trợn như trong clip.
Đạt cụp mắt yên lặng trả lời từng câu hỏi.
Chỉ vì bồng bột hiếu thắng, không kiềm chế được hành vi mà một mạng người đã ra đi dưới tay hắn.
Ánh mắt của Đạt toát lên một nỗi sợ vô hình khi biết có một bản án nghiêm minh đang chờ hắn.
Qua các vụ việc trên có thể thấy, mỗi người cần giữ cho mình một cái đầu lạnh khi cầm lái.
Nếu không may xảy ra va chạm, điều tốt nhất là cần giữ bình tĩnh, cùng nhau giải quyết trong ôn hòa.
Nắm đấm sẽ không mang lại kết quả tốt đẹp, thay vào đó là những tổn thất về tinh thần.
Sức khỏe hoặc là vòng lao lý.
những thông tin mới
Nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.